Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Trà Vinh và Ban An toàn giao thông tổ chức.
Sơ kết 5 năm thực hiện chương trình phối hợp, vận động toàn dân tham gia bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông giai đoạn 2011-2016 trên địa bàn tỉnh. Đến nay toàn tỉnh đã có 10 xã phường thị trấn.
Và 106 ấp khóm chỉ đạo xây dựng mô hình điểm về toàn dân tham gia bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông, thành lập được 6 câu lạc bộ giữ gìn trật tự an toàn giao thông, qua đó vận động được.
Trên 231 hộ gia đình, 816 khu dân cư ký cam kết đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Từ đó hiện tượng ùn tắc tai nạn giao thông giảm dần, tình trạng vi phạm hành lang an toàn.
Giao thông ít xảy ra, người dân có ý thức trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Được nâng lên rõ rệt, góp phần thực hiện có hiệu quả cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng.
Nông thôn mới, đô thị văn minh.